Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên vừa đấu tranh triệt phá một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn. Công an tỉnh Hà Nam xây dựng các kế hoạch, kịch bản, phương án sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
SEA Games 31. Bây giờ là 18 giờ, xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ ngày 28 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Và vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới của chương trình.
Ngay bây giờ mời quý vị cùng đến với phần tin chi tiết.
Thông tin đầu tiên đến từ Điện Biên.
Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Chủ trì xác lập phối hợp cùng các lực lượng chức năng thuộc công an tỉnh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Cục Hải quan.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Công an các xã Nậm Ban, Trung Trải thuộc công an huyện Nậm Nhùn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng an ninh công an tỉnh Lai Châu.
Đã triệt phá và bắt giữ thành công bốn đối tượng, thu 552 viên ma túy tổng hợp.
Xe máy, 6 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Phừ sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ.
Trang A Minh sinh năm 1989, Lý A Dê sinh năm 1990 đều trú tại bản chuyên gia 1.
Trang A Minh sinh năm 1999, trú tại bản chuyên gia 2, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Xác định bốn đối tượng này chính là đầu mối của một đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Ban chuyên án đã tập trung lực lượng lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng.
Ngày mười một tháng 4, hai đối tượng Phàng A Phó sinh năm 1988 và Phàng A Dơ sinh năm 1989.
Cùng chú tại huyện Nậm Pồ tiếp tục bị tổ công tác của công an Điện Biên bắt giữ.
Tại khu vực bản mới, xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, khi đang vận chuyển 12 bánh heroin đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là đối tượng chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ban chuyên án đã xây dựng, triển khai và tổ chức thực hiện nhiều phương án vây bắt.
Đến 12 h ngày 24 tháng 4, tại khu vực bản Yên, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tổ lực lượng công an đã chia thành nhiều hướng và bắt giữ thành công Trang A Sang khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, Trang A Sang đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết tấn công bắt giữ tội phạm, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua sinh năm 1969.
Là bố đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm.

Tác chiến giữa các lực lượng phòng ma túy của biên phòng cũng như là của công an, cũng như là công an các huyện, thị xã, các huyện biên giới đã trực tiếp tham gia cái ban chuyên án này. Đó là cái sự hiệp đồng tác chiến rất là nhuần nhuyễn và trách nhiệm.
Toàn bộ đường dây phạm tội xuyên quốc gia bao gồm cả đối tượng chủ mưu cầm đầu bị bắt giữ.
Với số lượng ma túy khủng đã được triệt xóa, không chỉ thể hiện tính xuyên suốt đồng bộ của các biện pháp nghiệp vụ.
Tính hiệu quả của việc đưa công an chính quy về xã mà còn khẳng định việc thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo.
Của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo phòng chống ma túy trên các tuyến biên giới là đấu tranh, bóc gỡ tận gốc, triệt xóa.
Cả đường dây phạm tội về ma túy.
Chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Đang len lỏi xâm nhập khắp các bản làng nơi dẻo cao Tây Bắc này của các chiến sĩ công an.
Với những thành tích và chiến công đặc biệt xuất sắc, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh.
Đã chúc mừng, biểu dương, trao thưởng cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia đấu tranh chuyên án.
Tại Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Công an thị xã Nghi Sơn, Công an huyện Quảng Sương.
Điều tra và bắt giữ Nguyễn Văn Hai sinh năm 1998 ở huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã liên tiếp gây ra.
Hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh.
Nguyễn Văn Hai khai nhận là lao động tự do, đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 4 năm 2022 đến khi bị bắt, Hai thường xuyên đi từ Hà Nam ra bến xe nước ngầm.
Bắt xe khách về Thanh Hóa trong đêm để trộm cắp tài sản.
Sau khi trộm cắp được tài sản, đối tượng lại đi xe khách từ Thanh Hóa ra Hà Nội để tẩu tán tài sản.
Rồi quay về Hà Nam.
Trong quá trình di chuyển, đối tượng đã liên tục thay đổi lịch trình lên và xuống nhiều chặng xe khác nhau.
Tính đến khi bị bắt, Nguyễn Văn Hai đã gây ra khoảng 22 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Nghi Sơn.
Và huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cụ thể trong ngày 13 và ngày 15 tháng 4, đối tượng đã đột nhập vào 10 nhà dân ở phường Hải An và Hải Châu, thị xã Nghi Sơn.
15 điện thoại di động và 1 triệu 700 ngàn đồng tiền mặt.
Ngày mười 9 tháng 4, Nguyễn Văn Hai tiếp tục đột nhập vào bốn nhà dân trên địa bàn xã Quảng Đức, huyện Quảng Sương.
Trộm cắp bốn điện thoại di động và 3 triệu đồng.
Toàn bộ số tài sản trộm cắp được, Nguyễn Văn Hai đều mang ra Hà Nội và Hà Nam bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên án hai bị cáo Trần Văn Cười và Nguyễn Thanh Hùng.
Cùng chú tại huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 12 năm 2019, một người dân ở huyện Phục Hiệp thuê Trần Văn Cười.
Chuyển mục đích sử dụng từ đất trồng cây lâu năm lên thổ cư một thửa đất tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Với giá 250 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền cọc, Cười yêu cầu chủ đất đến văn phòng công chứng để chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Sang tên Nguyễn Thanh Hùng để được miễn giảm thuế.
Sau đó Cười tiếp tục lấy lý do đóng thuế để yêu cầu nạn nhân đưa thêm tiền rồi tiêu xài hết.
Không dừng lại ở đó, Cười và Hùng còn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đi cầm cố cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Do không đóng lãi đúng hạn nên chủ nợ đã sang tên và bán thửa đất cho người khác.
Ngoài ra trong năm 2020, Cười đã dùng thủ đoạn nhận thuê chuyển mục đích quyền sử dụng đất.
Nhưng không thực hiện và đưa ra thông tin gian dối có sở hữu một thửa đất tại tỉnh Sóc Trăng.
Để nhận tiền cọc bán đất rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hai bị hại khác.
Cơ quan điều tra xác định Trần Văn Cười đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của bốn người.
Nguyễn Thanh Hùng giúp sức cho Cười chiếm đoạt 800 triệu và hưởng lợi bất chính 40 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Trần Văn Cười tổng cộng 22 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Văn Cười có trách nhiệm trả lại hơn 500 triệu đồng cho các bị hại có yêu cầu.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng tuyên các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất liên quan đến thửa đất.
Mà Cười và Hùng đem đi cầm cố là vô hiệu và chủ đất được nhận lại quyền sở hữu.
Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong tháng 4, cả nước xảy ra 1.046 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 1.036 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 592 người, bị thương 689 người.
Đường sắt xảy ra 7 vụ làm chết 5 người, bị thương một người.
Đường thủy xảy ra hai vụ làm chết hai người.
Hàng hải xảy ra một vụ làm chết một người.
Về tình hình tai nạn giao thông 4 tháng đầu năm 2022.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi hai, toàn quốc xảy ra 3.808 vụ tai nạn giao thông, làm chết
276 người, bị thương 2 431 người.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ.
Tăng 7 người chết và giảm 801 người bị thương.
Thưa quý vị, là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tại SEA Games 31 tổ chức tại Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng kế hoạch kịch bản.
Phương án sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Góp phần cùng toàn tỉnh tổ chức một kỳ đại hội thể thao.
Hứa hẹn sẽ thành công rực rỡ.
Để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế và nhân dân trong tỉnh.
Nhất là trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Xác định ý nghĩa quan trọng trong việc bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng phương án kế hoạch chi tiết.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trước, trong và sau thời gian diễn ra SEA Games 31.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với ban tổ chức, các tiểu ban phục vụ đại hội.
Và các cơ quan đơn vị liên quan bám sát các bước chuẩn bị, tổ chức đại hội.
Nắm chắc nội dung chương trình, kế hoạch và các hoạt động xung quanh đại hội.
Với vai trò là cơ quan thường trực của Tiểu ban An ninh trật tự cho SEA Games 31.
Tại địa phương thì phòng tham mưu đã tập trung.
Tham mưu với Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Ban hành các kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự cho SEA Games.
Tham mưu thành lập tiểu ban an ninh trật tự.
Cùng các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo các phòng ban của công an tỉnh.
Đồng thời đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Lắm tình hình, kịp thời báo cáo giám đốc.
Tham mưu với tỉnh và ban tổ chức SEA Games 31 tại địa phương.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Tham gia vào công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Để bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Công an tỉnh Hà Nam đã phát động đợt cao điểm gia quân.
Tấn công chấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự SEA Games ba mươi.
Tại địa phương.
Bắt đầu từ ngày mười tháng 4 đến ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Qua đó, các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường tấn công, truy quét các đối tượng hình sự nguy hiểm.
Các băng ổ nhóm lưu manh chuyên nghiệp tệ nạn xã hội.
Làm tốt công tác phòng ngừa, giải quyết kịp thời các tình huống phức tạp.
Không để xảy ra hoạt động trộm cắp, cướp giật.
Ở khu vực diễn ra hoạt động thi đấu của đại hội.
Đồng thời, chủ động nắm tình hình, kiểm soát chặt chẽ tình hình.
Liên quan đến không gian mạng có liên quan đến công tác chuẩn bị.
Tổ chức đại hội, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự và huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Kỹ thuật nghiệp vụ để triển khai tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Trong công an thành phố.
Và chủ động nắm tình hình.
Và tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Và kiểm tra công tác lưu trú trên toàn địa bàn thành phố.
Bảo đảm an toàn cho các đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, đoàn vận động viên của các nước.
Về thăm, tham gia thi đấu trên địa bàn thành phố.
Góp phần bảo đảm an ninh, an toàn cho SEA Games 31.
Tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Dự kiến Hà Nam có khoảng gần 400 vận động viên.
Và quan chức thể thao lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Do vậy, để bảo đảm an ninh an toàn cho các đoàn.
Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tập trung quản lý cư trú, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tập trung tối đa lực lượng, phương tiện đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm, tổ chức phân luồng, phân tuyến giao thông.
Và đón dẫn các đoàn thi đấu.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 tăng cường tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự công cộng, trật tự đô thị.
Ngay từ bước đầu là chúng tôi đã xây dựng các phương án phân luồng.
Vì là cái SEA Games thì diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Các vận động viên cũng như là quan chức thể thao.
Tập trung ở hai cụm khách sạn lớn.
Khách sạn Mường Thanh và khách sạn Vinpearl.
Chúng tôi đã nắm tình hình an ninh trật tự quanh khu vực.
Đồng thời xây dựng các phương án dẫn chính và phương án dẫn dự phòng.
Đồng thời là phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Xây dựng một phương án phối hợp thống nhất phân luồng.
Các phương tiện vận tải có tải trọng lớn.
Không để đi vào các khu vực mà diễn ra đại hội thể thao.
Trong các ngày cao điểm.
Diễn ra đại hội.
Hà Nam là tỉnh được lựa chọn tổ chức môn bóng đá trong nhà Futsal.
Đây là vinh dự nhưng đồng thời cũng đặt ra cho lực lượng công an Hà Nam.
Nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Với tinh thần quyết tâm cao.
Toàn lực lượng công an Hà Nam sẽ phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nâng cao ý thức tổ chức kỷ luật.
Chấp hành nghiêm các quy định quy trình công tác.
Và điều lệnh Công an Nhân dân trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức về xã hội, an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 28 tháng 4.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khánh thành.
Công trình cầu Thủ Thiêm 2.
Nối trung tâm thành phố với khu đô thị mới Thủ Thiêm 2.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Lê Minh Khái.
Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đánh giá cao nỗ lực.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ đầu tư các nhà thầu.
đã nỗ lực gấp rút thi công vượt qua khó khăn.
Trong cơn đại dịch Covid-19.
Để thành phố Hồ Chí Minh hôm nay có một cây cầu đẹp hiện đại.
Mang đến sự thuận lợi trong việc kết nối giao thông.
Cho trung tâm thành phố và thành phố Thủ Đức.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị.
Thành phố và ngành giao thông sau khi tiếp quản công trình.
Từ chủ đầu tư cần thường xuyên tiếp tục kiểm tra.
Duy tu bảo dưỡng, phát huy hiệu quả của công trình.
Cầu Thủ Thiêm 2 được thiết kế.
Có quy mô 6 làn xe, tổng chiều dài 1.465 m.
Cầu có thiết kế dây văng.
Với trụ tháp chính mang kiến trúc cầu rồng.
Kiến trúc này đem lại cho cầu tính thẩm mỹ độc đáo.
Và tạo điểm nhấn trên sông Sài Gòn.
Tháp cầu nghiêng về phía Thủ Thiêm.
Được xem như một biểu tượng cống chào mừng du khách.
Tới với khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Việc khánh thành cầu Thủ Thiêm 2.
Không chỉ có ý nghĩa quan trọng chào mừng ngày lễ 30 tháng 4 sắp tới.
Mà góp phần kết nối giao thông liên vùng.
Thúc đẩy phát triển bền vững kinh tế xã hội.
Thành phố Thủ Đức nói riêng.
Cũng như thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Chiều ngày 28 tháng 4.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Tại một cơ sở sản xuất gia công ghế sofa.
Nằm trong hẻm 441 đường Lê Văn Quới.
Phường Bình Trị Đông A.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 6 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện cháy tại nhà dân.
Cũng là cơ sở gia công làm ghế sofa nên hô hoáng.
Nghe báo cháy, nhiều người dân sống bên trong chạy ra ngoài.
Cùng người dân kéo ống nước cầm bình chữa cháy.
Xông vào dập lửa.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Huy động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Triển khai công tác khống chế và dập lửa.
Theo ghi nhận tại hiện trường.
Vụ cháy đã làm nhiều tài sản bên trong căn nhà.
Như máy móc hàng hóa bị lửa thiêu rụi.
Một xe máy SH không kịp đưa ra ngoài bị cháy.
Còn trơ khung sắt.
Ghi nhận bước đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ. Thưa quý vị, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn khiến cho một nam thanh niên tử vong trên đường Nguyễn Văn Quá.
Thuộc phường Đông Hưng Thuận.
Thông tin ban đầu khoảng 21 h 36 phút ngày 27 tháng 4.
Thanh niên chạy xe máy biển số tỉnh Nghệ An.
Chạy trên đường Nguyễn Văn Quá.
Hướng từ đường Trường Chinh về chợ Cầu.
Thì nghe tiếng tri hô cướp của một phụ nữ.
Lập tức năm thanh niên đuổi theo hai đối tượng đi chung trên một xe máy.
Vừa có hành vi cướp giật.
Truy đuổi đến trước số nhà 539A đường Nguyễn Văn Quá.
Thì xe của nam thanh niên xảy ra va chạm với xe của hai đối tượng nghi phạm.
Nên bị té xuống đường tử vong tại chỗ.
Sau khi va vào một chiếc ô tô lưu thông trên đường.
Tại hiện trường, xe máy của nạn nhân nằm trước đầu xe ô tô.
Thi thể nam thanh niên nằm cách đó khoảng 30 mét.
Ô tô bị móc phần đầu, xe máy hư hỏng nặng.
Ngoài ra tại hiện trường, lực lượng chức năng cũng thu giữ được phần đuôi xe.
Kèm biển số 59G2 97130.
Được cho là biển kiểm soát xe của hai đối tượng nghi phạm cướp giật bị rơi ra.
Hiện công an quận 12 đang tiếp tục điều tra nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Và truy xét hai nghi phạm cướp giật.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng truy nã.
Trần Văn Mĩnh sinh năm 1964, ngụ tại xã Phú Thành B, huyện Tam Nông.
Về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của công dân sau 25 lần trốn thoát.
Theo hồ sơ, vào năm 1995, đối tượng Mĩnh làm việc cho công ty Nam Khang.
Địa chỉ huyện Nhà Bè, tp hcm với chức vụ phó giám đốc công ty.
Trong thời gian làm việc, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của công ty.
Để tiêu xài cá nhân.
Ngày 28 tháng 2 năm 1997, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và sau đó tiếp tục ra quyết định truy nã bị can đối với Mĩnh.
Được biết trong thời gian lẫn trốn, Mĩnh đi nhiều nơi bán vé số để kiếm sống.
Hiện công an huyện Tam Nông đã bàn giao bị can Mĩnh cho công an tp hcm.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị.
Trong những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt khởi công các công trình, dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Với số lượng trên 1.300 căn hộ.
Đây là một trong những nỗ lực của thành phố nhằm thực hiện mục tiêu phát triển nhà ở xã hội.
Và nhà ở thương mại giá thành thấp dành cho công nhân, người lao động.
Chị Trần Thị Phượng quê Quảng Ngãi đã mưu sinh ở tp hcm gần chục năm nay.
Vợ chồng chị là lao động tự do, hai đứa con gái làm công nhân may mặc.
Nhưng chưa khi nào gia đình chị dám nghĩ tới việc có được một căn nhà.
Khó khăn lắm, con nó đông, rồi gia đình nó cũng làm, nó cũng bấp bênh, nó cũng khó lắm.
Nên là chỉ kiếm đủ xong mà sống của ái thôi, chứ còn kiếm mà kêu mà mua nhà trong này thì chắc không có thể.
Tại vì mình thì hồi giờ là cứ làm bao nhiêu con tệ tượm gì chút đỉnh gì lo cho con cho cái rồi lo cho bà già.
Có một công việc ổn định hơn chị Phượng, nhưng với chị Trần Thị Thúy Quỳnh, công nhân vệ sinh quận Tân Bình.
Ước mua được một căn hộ giá rẻ chưa biết khi nào mới thành hiện thực.
Hiện tại thu nhập của em là lương tổng cộng của em là một tháng là 6 triệu 3.
Thì hiện ở là ở chung với lại ba mẹ, ở nhờ nhà ông bà ngoại.
Thì hiện tại là cũng có mong muốn là mua nhà giá rẻ.
Họ kiểu như mua nhà mình trả góp phù hợp với cái số tiền của mình.
Năm năm qua, thành phố đã đưa vào sử dụng 31 dự án nhà ở xã hội.
Tương ứng 18.800 căn hộ và 16 nhà lưu trú công nhân.
Với khoảng 21.400 chỗ ở.
Tại 11 khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tuy nhiên, dự án nhà ở xã hội ở thành phố vẫn quá ít so với nhu cầu.
Nên ngay cả những người đã để giành được 300 đến 500 triệu đồng cũng khó mua được.
Kết quả khảo sát về nhu cầu nhà ở do Liên đoàn Lao động Tp hcm thực hiện mới đây cho thấy.
Khoảng 1,3 triệu lao động, công nhân làm việc ở thành phố có nhu cầu nhà ở.
Trong số này, chỉ gần 40.000 công nhân, chiếm 3% sống ở các khu lưu trú, ký túc xá.
Được xây dựng tại các khu công nghiệp.
Hầu hết lao động sống ở các phòng trọ.
Diện tích trung bình 14 m hai.
Mức thuê bình quân 1,6 triệu đồng mỗi tháng cho khoảng 4 người cùng ở.
Sở Xây dựng tp hcm cho biết.
Hiện sở đã đề nghị Bộ Xây dựng và các cơ quan liên quan.
Hỗ trợ về trần mức vay lãi suất.
Kéo giảm giá thành nhà ở xã hội xuống.
Phù hợp với khả năng chi trả của công nhân, người lao động.
Đồng thời, thành phố cũng làm việc với các chủ khu nhà trọ.
Để đảm bảo giá thuê nhà rẻ, nâng chất lượng sống ở các khu nhà trọ.
Điều chỉnh thay đổi ở trong các chính sách.
Để hỗ trợ nhà ở xã hội cho công nhân.
Ví dụ như là cái trần hạn mức vay.
Rồi các cái quy định khác, cái hỗ trợ về cái lãi suất của các cái gói.
Để làm sao thứ nhất là có hai cái mục tiêu.
Kéo giảm cái giá thành của cái nhà ở xã hội, nhà ở trung xuống.
Và cái thứ hai là tăng được cái mức hỗ trợ.
Kéo dài cái thời gian đã trả góp ra.
giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra chỉ tiêu phát triển thêm khoảng 2,5 triệu m hai.
Sàn xây dựng nhà ở xã hội.
Nhà cho công nhân thuê tương đương khoảng 35 căn hộ.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Thành phố sẽ đẩy nhanh tiến độ thực hiện 10 dự án nhà ở xã hội.
Hai nhà lưu trú công nhân.
Tổng quy mô 11.000 căn.
Để thực hiện mục tiêu đề ra.
Tp hcm sẽ tiếp tục rà soát.
Tạo lập quỹ đất và đầu tư xây dựng các hạ tầng xã hội.
và các tiện ích phục vụ công nhân.
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp chưa được đầu tư.
Đặc biệt ưu tiên xây dựng nhà lưu trú.
Nhà cho công nhân thuê.
Trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Có cơ chế hỗ trợ đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian đầu tư.
Và chính sách hỗ trợ tài chính.
Để thu hút chủ đầu tư thực hiện dự án.
Thưa quý vị, để tạo cảnh quan môi trường sạch đẹp.
Và đường thông hề thoáng.
Giúp cho người dân đi lại được thuận lợi, an toàn.
Nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện cao điểm.
Quyết tâm lập lại trật tự.
Lòng lề đường tại các khu dân cư.
Ghi nhận tại khu dân cư Nguyễn Thiện Thuật.
Thuộc phường 1 quận 3.
Nơi đã từng có tình trạng buôn bán.
Và để xe dưới lòng đường.
Gây nhức nhối suốt nhiều năm.
Khu dân cư Nguyễn Thiện Thuật.
Nằm trên địa bàn phường 1 quận 3.
Từ lâu được đông đảo người dân Thành phố Hồ Chí Minh biết đến.
Là khu vực tập trung rất đông người dân sinh sống.
Cụ thể tại đây.
Có 11 lô chung cư Nguyễn Thiện Thuật.
Xây dựng trước năm 1975.
Và hai lô chung cư Lý Thái Tổ xây dựng năm 1992.
Với đặc thù đó.
Tình trạng họp chợ tự phát.
Kinh doanh buôn bán hàng rong.
Và dịch vụ giữ xe dưới lòng đường.
Cũng vì thế mà diễn ra thường xuyên.
Gây khó khăn cho các phương tiện đi lại trong khu vực.
Chúng tôi đã tuyên truyền cho tổ dân phố.
Phát thông báo cho từng hộ.
Có cậu cây ở dưới đất.
Mỗi hộ là một bản thông báo trước khi chúng tôi thực hiện.
Cái việc đưa những cái cây đó lên lòng lề đường.
Thì dân người ta ủng hộ rất là tốt.
Hiện tại là nó có khoảng trên 60 bãi giữ xe.
Mà hầu như là.
Cái bãi giữ xe này là.
Để đảm bảo đời sống dân cư thôi.
Nó đã kéo dài như vậy.
Thì nó cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Bây giờ để mà đi vào.
Thực hiện vấn đề nó vào nề nếp.
Thì nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Trước tiên thì phường có tổ chức những hội nghị.
Triệu tập tất cả các hộ giữ xe.
Buôn bán, kinh doanh.
Để lên thống nhất.
Tuyên truyền, triển khai.
Nói chung thì sau khi mà triển khai.
Người dân nói chung là tham gia tích cực.
Cái lòng lề đường bắt đầu là nó được thoáng.
Là bởi vì hàng.
Tôi thấy dạo này ấy.
Hàng ngày là có những đoàn đi.
Tổ chức tuyên truyền.
Và đặc biệt hôm nay là tôi thấy làm việc rất là sát sao.
Vì tôi chính tôi cũng thấy là.
Để những cái cây.
Chậu cây ở dưới lòng đường là không được.
Xe cộ đi.
Vì tôi ngồi đây đi xe cộ.
Mỗi lần mà đi nó đi qua là khó khăn lắm.
Thành thử lòng lề đường.
Lòng lề đường là phải để bắt buộc để cho thoáng.
Xe cộ cũng phải như vậy.
Để có được những mảng xanh.
Chậu cây cảnh ngay ngắn.
Trên vỉa hè.
Và các xe máy xếp gọn gàng.
Tạo đường thông hè thoáng như thế này.
Chính quyền phường 1 đã triển khai.
Thực hiện kế hoạch mở cao điểm lập lại trật tự đô thị.
Của Ủy ban nhân dân quận đề ra.
Từ trước 2 tháng.
Trong thời gian này, tập trung các công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở vận động người dân, hộ kinh doanh.
Thực hiện cam kết không bày bán.
Giữ xe dưới lòng đường.
Và ngăn chặn xe bán hàng rong.
Giai đoạn thứ nhất là.
Mình sẽ sắp xếp các bãi xe tự phát.
Cái giai đoạn thứ hai là.
Sẽ sắp xếp các điểm kinh doanh.
Buôn bán trên địa bàn phường.
Và giai đoạn thứ ba là.
Sẽ tháo dỡ những cái mà.
Lấn chiếm các lòng đường.
Những cái kiến trúc.
Mà lấn chiếm lòng đường.
Đó là cái kế hoạch chúng tôi sẽ thực hiện suốt năm.
Sau 2 tháng tuyên truyền.
đến sáng nay ngày hai mươi tám tháng bốn
Ủy ban nhân dân phường đã chính thức ra quân.
Để kiểm tra và xử lý nếu có vi phạm.
Việc mở cao điểm này cũng là dịp.
Quận 3 và thành phố chào mừng ngày lễ lớn.
Tháng 4 và 1 tháng 5.
Trong những ngày lễ này.
Người dân đi lại được thông thoáng.
Hình ảnh mỹ quan đô thị được cải thiện.
Từ hiệu quả trên cũng sẽ làm tiền đề.
Để nhiều địa phương quyết tâm xử lý tình trạng.
Lấn chiếm lòng lề đường hoạt động buôn bán.